Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận về những điểm còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đặc xá sửa đổi.
Cho ý kiến về quy định về thời điểm đặc xá, nhiều đại biểu nhất trí về báo cáo giải trình tiếp thu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về ba thời điểm đặc xá.
Gồm nhân sự kiện trọng đại của đất nước, nhân ngày lễ lớn của đất nước và trong trường hợp đặc biệt.
Trên thực tế những năm qua, Chủ tịch nước đã 7 lần ban hành quyết định về đặc xá nhân sự kiện trọng đại của đất nước.
Nhân ngày lễ lớn của đất nước và đã đặc xá trong trường hợp đặc biệt đối với 14 người bị kết án và không phát sinh vướng mắc về thời điểm đặc xá. Chúng ta trong luật hình sự thì chúng ta đã có chế tài tha tù trước thời hạn có điều kiện, thì để tránh trùng lặp với cái chế định này thì tôi đồng tình cái việc là chúng ta trong luật là không quy định cụ thể thời điểm đặc xá.
Không quy định tần suất cũng như là số lượng đặc xá, để quyền đó do Chủ tịch nước quyết định tùy theo tình hình đất nước cũng như là cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Về đối tượng được đề nghị đặc xá nhân sự kiện trọng đại, ngày lễ lớn của đất nước, được quy định tại điều 11 dự thảo luật.
Nhiều đại biểu cho rằng nên mở rộng đối tượng xét đặc xá cả với người đang được tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự, đối tượng này là người đang chấp hành án.
Nhưng vì những lý do sức khỏe, mang thai, đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Vì vậy, nếu họ đáp ứng đủ các điều kiện như người đang chấp hành án phạt tù, đồng thời nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật trong thời gian được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Thì được xét đặc xá cho họ. Cái điều này thể hiện được sự công bằng, phù hợp với quy định tại điều 4 của luật.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cho.
Ý kiến về trách nhiệm của Viện Kiểm sát Nhân dân trong hoạt động đặc xá, về việc tạo điều kiện để người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.
Theo dự kiến, dự án luật đặc xá sửa đổi sẽ được thông qua tại kỳ họp này.